Giải ngân vốn đầu tư công là nhiệm vụ hết sức quan trọng nhằm xây dựng kết cấu hạ tầng xã hội.
Thu hút đầu tư, thúc đẩy sản xuất và phát triển kinh tế.
Vì vậy, Thanh Hóa luôn chỉ đạo quyết liệt, chủ động tháo gỡ mọi khó khăn.
Đẩy nhanh tiến độ các dự án đầu tư và tiến độ giải ngân vốn đầu tư công theo đúng kế hoạch.
Dự án đường Phúc Ngư Giang Sơn là công trình trọng điểm của huyện Hoằng Hóa, tỉnh Thanh Hóa.
Theo kế hoạch, tuyến đường dài 2,1 km này sẽ hoàn thành vào cuối năm nay.
Tuy nhiên, để phục vụ nhu cầu phát triển kinh tế xã hội.
Chủ đầu tư và đơn vị thi công quyết tâm thông xe kỹ thuật trước ngày 30 tháng 4 tới đây.
Ban quản lý dự án, Ủy ban nhân dân huyện cũng đã tập trung mọi nguồn lực để thực hiện dự án.
Và cùng với đó là chỉ đạo chỗ nhà thầu thi công thực hiện 3 k 4 kíp để sớm đưa dự án vào khai thác sử dụng.
Chất lượng và tiến độ thi công các dự án trọng điểm.
Do Ban Quản lý Dự án Đầu tư Công trình Giao thông tỉnh Thanh Hóa làm chủ đầu tư.
Cũng đang được giám sát chặt chẽ.
Các bên có liên quan tập trung cao độ cho việc giải phóng mặt bằng.
Áp dụng các giải pháp thi công phù hợp để đẩy nhanh tiến độ dự án.
Toàn bộ máy móc, thiết bị, nhân lực, tài chính sẽ đảm bảo vượt trước cái tiến độ thi công.
Mà đã được ký kết với chủ đầu tư.
Giải quyết ngay, tháo gỡ về các vướng mắc khó khăn phát sinh trong quá trình về vật liệu.
Về thay đổi địa chất công trình để giải quyết đảm bảo ngay lập tức, đảm bảo được tiến độ và chất lượng của công trình.
Tính đến hết tháng 3, giá trị giải ngân vốn đầu tư công của tỉnh Thanh Hóa ước đạt gần 1.000 tỷ đồng.
Tăng hơn 3% so với cùng kỳ.
Đây là kết quả của việc cấp tỉnh phân bổ chi tiết kế hoạch vốn đầu tư công.
Địa phương lập tiến độ thực hiện và giải ngân vốn cụ thể.
Lãnh đạo đơn vị chịu trách nhiệm theo dõi tiến độ thực hiện từng dự.